Tin cập nhật về cơn bão số 4, hiện bão số 4 đang giật cấp 14, di chuyển theo hướng Tây, tốc độ khoảng 10 km trên giờ.
Trên biển, vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14, biển động dữ dội.
Các lực lượng chức năng tổ chức quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, thông báo cho chủ phương tiện, thuyền trưởng biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão số 4 để chủ động phòng tránh.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão số 4, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ, ngành chỉ đạo thực hiện việc theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão số 4.
Tổ chức kiểm đếm, quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.